Liên quan tới vụ án nguyên 5 cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường tp Trà Vinh.
Vi phạm quy định về quản lý tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Hôm nay ngày 7 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh.
Đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam 4 người môi giới nhà đất.
Cụ thể các bị can gồm Trần Mười, 43 tuổi, ngụ khóm 10 phường 9.
Lê Hoàng Anh, 28 tuổi, ngụ ấp Sa Bình, Huỳnh Công Chức, 50 tuổi, ngụ ấp Kinh Lớn.
Và Trần Thanh Vũ, 34 tuổi, ngụ ấp Phú Hòa, cùng xã Long Đức, thành phố Trà Vinh.
Lợi dụng quy định hỗ trợ người có công cải thiện nhà ở tại thành phố Trà Vinh.
Các bị can này đã liên hệ với chủ đất, kết nối với gia đình chính sách.
Tranh thủ mối quan hệ với cán bộ phòng tài nguyên và môi trường của thành phố.
Làm thủ tục hợp thức hóa hồ sơ chuyển mục đích sử dụng đất.
Không đóng tiền sử dụng đất, hưởng lợi bất chính trên 200 triệu đồng.